Kính thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch bệnh và những người khuyết tật, lao động thất nghiệp vốn đã khó khăn lại càng bị ảnh hưởng.
Thấu hiểu và đồng cảm với tình cảnh này, nhiều tập thể cá nhân đã thực hiện hóa tinh thần tương thân tương ái.
Bằng những việc làm thiết thực, chung tay cùng đồng bào vượt qua đại dịch.
Phải nằm trong khu vực giăng dây như thế này, đối với bất cứ ai đều không hề muốn.
Nhưng dịch Covid-19 thì không chừa một ai, bất cứ khu vực nào.
Tại khu phố 4, thị trấn Củ Chi, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, hàng chục hộ dân tại đây đã rơi vào cảnh nội bất xuất, ngoại bất nhập trong nhiều ngày.
Đáng nói, huyện Củ Chi đang có hơn chục khu vực đang phải thực hiện phong tỏa.
Vốn là các hộ lao động nghèo bị ngưng và mất việc làm, giờ lại cách ly nên nguồn thực phẩm thiết yếu đang chủ yếu cần tới chính quyền và hộ bên ngoài.
Với món quà trao tay thời điểm này là rất thiết thực với người dân.
Lúc mà đang khó khăn á, em đã khó khăn rồi.
Rồi giờ khó khăn nữa thì giờ em thấy.
Trao cái phần quà em rất là cảm ơn, rất là vui mừng.
Với anh em bị cách ly thì cũng được sự quan tâm của rất nhiều tổ chức cá nhân cũng như các đoàn thể.
Đến từ đó những người mà người dân trong khu vực cách ly nhận được những món quà cũng rất là ấm lòng.
Ngoài hoạt động tặng gạo cho các hộ dân trong những khu vực đang phải cách ly.
Thì tại 16 điểm bưu điện, bưu cục đóng trên địa bàn tp hcm cũng được tổ chức.
Để đảm bảo giãn cách, người dân sẽ được phát phiếu và đến theo lịch hẹn.
Điều này giúp tránh được tập trung.
Đông người. Lúc mà chưa có dịch á, thì tôi vẫn đi làm mướn nhưng mà hoàn cảnh nó cũng đỡ hơn.
Nuôi bệnh trên bệnh viện người ta đó.
Rồi người nào mà bệnh là cái nhờ mình đi nuôi thì người ta trả tiền cho mình.
Cũng sống qua ngày cũng được, dù cực khổ nhưng mà cũng công lao của mình.
Nhưng mà tại tới dịch này nó bị cách ly xã hội á, cho nên tôi mới bị không được làm nữa.
Là người ta cho về luôn nên là không có tiền.
Người dân khi mà gặp cái hoàn cảnh khó khăn không tiếp cận được cái nguồn lương thực cũng là một cái vấn đề.
Do đó là từ tâm.
Tổng ty Bưu điện Việt Nam cũng mong muốn là san sẻ thêm cái sứ mệnh của Bưu điện Việt Nam là phục vụ cộng đồng.
Do đó thì chúng tôi cũng xây dựng cái chương trình này để lan tỏa cái sứ mệnh đó.
Cũng như là chia sẻ cái tình yêu thương của những cán bộ công nhân viên của Bưu điện Việt Nam tới những người dân đang gặp khó khăn.
Nằm trong chuỗi sự kiện thiện nguyện này, Hạt vàng bưu điện sẽ trao tặng 700 tấn gạo.
Cho người cần được giúp đỡ tại tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Tây Ninh, Long An, Tiền Giang và Đồng Nai.
Trong đó, ban tổ chức sẽ dành hơn 300 tấn gạo tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm trao trực tiếp tới người dân và gửi tới các bếp ăn thiện nguyện tại thành phố.